Mở đầu bản tin sẽ là thông tin bắt giữ tội phạm ma túy.
Công an tỉnh Lai Châu vừa triệt phá thành công một chuyên án ma túy, bắt giữ đối tượng là Sùng A Giống.
Ở bản Hủy Trạ 2, xã Nậm Vì, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 40 bánh heroin.
Cụ thể vào hồi 17 h 30 phút ngày 28 tháng 11 tại khu vực km 634 170 quốc lộ 4H hướng Pa Trần, Mường Tè.
Thuộc bản Trung Trải, xã Trung Trải, huyện Nậm Nhùn.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Sùng A Giống, thu giữ 40 bánh heroin, một xe máy và một điện thoại di động.
Bước đầu đấu tranh, Giống khai nhận mang số heroin trên từ huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên sang Lai Châu.
Móc nối với các đối tượng ở Lai Châu mang số ma túy trên bán qua biên giới.
Khi chưa kịp bán thì bị bắt giữ.
Đây là chuyên án thu giữ số heroin lớn nhất trên địa bàn tỉnh Lai Châu từ trước đến nay.
Ngay trong sáng ngày hôm nay, đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh, huyện Sìn Hồ, ban giám đốc công an tỉnh Lai Châu.
Đã đến biểu dương khen thưởng, ghi nhận thành tích của các lực lượng tham gia phá án.
Nhận chạy xin việc làm và mua được ô tô giá rẻ để lừa đảo chiếm đoạt hơn 4,3 tỷ đồng.
Cao Thị Thu Hà chú tại xã Diễn Hoa, huyện Diễn Châu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định để tạo lòng tin cho các nạn nhân.
Đối tượng Hà đã tự xưng mình quen biết với lãnh đạo Ngân hàng Chính sách Xã hội Nghệ An.
Có thể xin cho người thân vào làm việc.
Với vỏ bọc trên, Hà đã lừa và chiếm đoạt 850 triệu đồng của một nạn nhân trên địa bàn huyện Nghĩa Đàn.
Ngoài ra, Hà còn tự xưng mình đang làm việc tại quân khu 4.
Và có nhiều mối quan hệ có thể mua được xe ô tô giá rẻ hơn giá của thị trường.
Từ 100 đến 200 triệu đồng một xe.
Do tin tưởng Hà cho nên ba bị hại trên địa bàn các huyện Diễn Châu, Nghĩa Đàn.
Đã chuyển 3 tỷ 470 triệu đồng để mua ô tô với giá rẻ hơn thị trường.
Tất cả số tiền chiếm đoạt của các bị hại, Hà dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng.
Vũ Thành Trung trú tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Để tiếp tục điều tra về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và tội làm giả sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Cụ thể, Vũ Thành Trung đã ký hợp đồng thuê xe ô tô tự lái hiệu Innova.
Của anh Đặng Văn Quảng ở tỉnh Bình Dương với số tiền là 25 triệu đồng một tháng.
Khi hết hạn hợp đồng, anh Quảng liên tục gọi điện yêu cầu trả xe.
Nhưng Trung không trả. Nghi ngờ Trung đã lấy xe của mình đem đi bán.
Anh Quảng đã làm đơn tố cáo Trung đến cơ quan công an.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan công an xác định.
Vũ Thành Trung có hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và tội làm giả, sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Vào ngày 21 tháng 9 vừa qua, Công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định.
Truy nã đối với Vũ Thành Trung.
Đến sáng ngày 28 tháng 11, Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ được Vũ Thành Trung.
Khi đang lẩn trốn tại một nhà trọ ở khu phố 3 phường Long Bình Tân.
Tại cơ quan công an, Trung khai nhận sau khi thuê chiếc xe nói trên.
Đã liên hệ với một đối tượng hiện chưa rõ lai lịch.
Mua giấy chứng nhận đăng ký xe giả rồi đem đi cầm cố lấy số tiền 250 triệu đồng.
Một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền tại khu vực gốc khế thuộc ấp Long Phi.
Xã Long Thuận, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh vừa bị công an huyện Bến Cầu.
Triệt xóa, thu giữ gần 120 triệu đồng cùng nhiều tang vật có liên quan.
Lực lượng công an đã bắt và mời làm việc 38 đối tượng có liên quan.
Trong vụ đá gà nói trên, theo thông tin ban đầu.
Tụ điểm đá gà này do hai đối tượng Phan Thanh Giang 33 tuổi.
Và Phạm Lâm Nguyễn Trãi, 26 tuổi, cùng chú tại huyện Bến Cầu.
Đứng ra tổ chức cho nhiều người đến tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Và hiện vụ việc được công an huyện Bến Cầu làm rõ để xử lý theo quy định.
Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp cũng vừa triệt xóa.
Một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền với 21 đối tượng tham gia.
Tạm giữ gần 100 triệu đồng trên người các đối tượng.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân vào khoảng 10 giờ ngày 27 tháng 11.
Lực lượng trinh sát hình sự công an huyện Tháp 10 phối hợp với công an xã Phú Điển.
Đã tiến hành kiểm tra bắt quả tang 21 đối tượng đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất chống thuộc ấp Mỹ Tân, xã Phú Điền.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 5 con gà chống đá.
Cặp cửa sắt, một cân điện tử. Tiến hành kiểm tra xung quanh hiện trường.
Và trên người của các đối tượng, lực lượng công an tạm giữ 20 điện thoại di động.
Xe mô tô, gần 95 triệu đồng tiền mặt và một số tăng vật khác có liên quan.
Thời điểm cận Tết Nguyên đán là thời điểm tội phạm buôn lậu, vận chuyển hàng cấm.
Hàng giả và hàng không có hóa đơn chứng tử hoạt động hết sức nhức nhối với thủ đoạn tinh vi.
Nhằm tăng cường công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại dịp cuối năm.
Công an tỉnh Quảng Bình đã đồng loạt ra quân kịp thời phát hiện ngăn chặn.
Và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, góp phần bình ổn thị trường hàng hóa.
Bảo đảm quyền lợi cho người tiêu dùng vui xuân đón Tết an toàn.
Chỉ trong vòng 7 ngày, cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Công an tỉnh Quảng Bình đã liên tiếp phát hiện bắt giữ 5 xe ô tô tải.
Vận chuyển một số lượng lớn hàng tiêu dùng.
Những mặt hàng chủ yếu là quần áo, giày dép, bánh kẹo, đồ chơi trẻ em, đồ gia dụng.
Được vận chuyển từ khu vực các tỉnh phía Bắc đi qua địa phận Quảng Bình.
Qua kiểm tra, toàn bộ số hàng hóa này đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đối tượng hoạt động thì xuyên quốc gia, đi qua rất nhiều tỉnh thành và nhiều đối tượng trong đường dây.
Vận chuyển trên tuyến thì xẻ nhỏ hàng hóa, sử dụng các hóa đơn quay vòng, hóa đơn điện tử.
Hóa đơn giả để đối phó với lực lượng chức năng khi được kiểm tra hàng hóa.
Để tránh sự kiểm tra xử lý của các lực lượng chức năng, các đối tượng đã chia nhỏ.
Hoặc ngụy trang theo nhiều loại hàng hóa hợp pháp khác và vận chuyển bằng các loại phương tiện.
Như xe khách, xe tải hoặc thông qua các đơn vị chuyển phát nhanh.
Nắm được quy luật hoạt động để kịp thời ngăn chặn, lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Bình.
Đã đấu tranh bắt giữ ngay từ khâu vận chuyển, tập kết hàng, đồng thời chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tăng cường các hoạt động tuyên truyền, quản lý, theo dõi, nắm thông tin về tình hình và đối tượng vi phạm.
Để kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm.
Quyết tâm mà đấu tranh cương quyết với các hành vi về buôn lậu, buôn bán hàng giả, hàng cấm trên địa bàn.
Và ngay tại thời điểm này, chúng tôi đã tổ chức các lực lượng bám sát địa bàn, phối hợp với các đơn vị ở địa phương.
Để tổ chức đấu tranh ngăn chặn các cái hành vi buôn lậu, buôn bán hàng giả, hàng cấm, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Cùng với công tác đấu tranh của các lực lượng chức năng thì các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh.
Và mỗi người dân cần nâng cao ý thức chấp.
công tác đấu tranh cương quyết với các hành vi về buôn lầu buôn bán hàng giả hàng cấm trên địa bàn
Tẩy chay hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc, nói không với các loại hàng thực phẩm không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đồng thời kịp thời cung cấp thông tin cho cơ quan chức năng nếu phát hiện dấu hiệu gian lận vi phạm để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Phạm Hồng Thái, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại 25 khu Nam Quan, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Vi Văn Sô, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn Cốc Nam, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Cũng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Là đối tượng Hoàng Văn Tràng, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Nà Pàn, xã Vân Mộng, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.